Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tháng 9 này sẽ có khoảng 2 đến 3 cơn bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng hoạt động trên Biển Đông.
Trong đó có một cơn có thể ảnh hưởng đến Việt Nam, tần suất cao xảy ra tại khu vực phía Bắc miền Trung.
Không khí lạnh từ phía Bắc có xu hướng hoạt động mạnh dần, khả năng đợt không khí lạnh đầu tiên xuất hiện vào khoảng 10 ngày đầu tháng.
Ngoài ra, nước ta còn có thể chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới hoặc các nhiễu động nhiệt đới khác.
Do vậy, khu vực Bắc Bộ vẫn có nguy cơ xảy ra các đợt mưa trên diện rộng.